Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tiếp tục theo dõi, phối hợp, hướng dẫn Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh.
Hỗ trợ can thiệp, trợ giúp theo quy định, đồng thời theo dõi tiến độ xử lý vụ việc.
Tổng hợp báo cáo theo quy định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Về công tác bảo vệ, chăm sóc, phòng chống bạo lực xâm hại đối với trẻ em.
Không để xảy ra vụ việc tương tự trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, trú tại quận Bình Thạnh về hành vi hành hạ người khác.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn vừa được công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đồn công an khu công nghiệp Hòa Phú và công an xã Lộc Hòa.
Triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an tiến hành kiểm tra phát hiện hàng chục đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại vườn dừa của ông Nguyễn Văn Mười ở xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng được báo động bỏ chạy ra nhiều hướng.
Để tẩu thoát. Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời truy đuổi, khống chế.
Bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ tại chỗ hai con gà và gần 20 triệu đồng trên chiếu bạc.
Đồng thời kiểm tra xung quanh và trên người các đối tượng.
Lực lượng công an phát hiện 11 điện thoại di động, số tiền trên 340 triệu đồng.
Và nhiều vật dụng để đánh bạc.
Tỷ đồng, 500 tỷ đồng với hàng trăm đối tượng tham gia.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, các đường dây đánh bạc rất lớn dưới hình thức ghi số đề.
Đã được công an tỉnh Đắk Lắc triệt phá.
Khi sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện được.
Nhiều thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Đây là đường dây ghi số đề trên 500 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi.
Trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt phá thành công.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp.
Mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch. Hàng ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại, dạ. Và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em. Em có sử dụng phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em. Trong quá trình làm việc thì em.
Có làm việc bằng tin nhắn, trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện, nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ và làm rõ hành vi của em. Còn đây là đường dây ghi số đề do Nguyễn Vũ Đức Quang và Võ Thanh Bình cầm đầu.
Khám xét các địa điểm trong đường dây, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Mươi điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tang vật.
Liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu, công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia.
Giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh, mạng máy tính, mạng viễn thông để ghi số đề.
Thì các đối tượng còn thường xuyên thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ.
Sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số của miền Nam và miền Bắc.
Để tính toán thắng thua, sau đó gửi thắng thua cho Quang.
Trong thời gian sinh sống là em có quen với Bình, Tân.
Và tụi em cùng nhau nhận số đề và làm.
Và hàng ngày em tính tiền thắng thua theo kết quả xổ số.
Rồi tụi em dùng Uber để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã điều tra làm rõ.
Khởi tố 14 vụ đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Khởi tố 76 bị can.
Trong đó có nhiều đường dây hoạt động quy mô rất lớn.
Với tổng số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng. Thủ đoạn chung trong thời gian vừa qua thì các đối tượng tiếp tục.
Một số cái tính năng trên mạng xã hội.
Và sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh.
Để tổ chức ghi nhận số đề với quy mô lớn.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn.
Để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn để che giấu hành vi.
Cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Chúng tôi đã phát hiện và xử lý nhiều đường dây đánh bạc.
Quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
Thực tế, rất nhiều đường dây số đề lớn đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Nhiều đối tượng đã phải trả giá bởi những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao đem lại từ việc ghi số đề.
Nên nhiều người vẫn bất chấp mà vi phạm pháp luật.
Chuyển sang các thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Bộ Y tế, đến nay đã có 1,26 triệu F0.
Tại nước ta được điều trị khỏi bệnh.
Cả nước có một địa phương không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày là Bắc Cạn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế đã yêu cầu ngành y tế thành phố.
Các lực lượng tham gia phòng chống dịch đảm bảo 100% quân số trong các ngày nghỉ Tết dương lịch.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Vào tối ngày hôm qua, 28 tháng 12, tỉnh Bắc Ninh quyết định tạm dừng hoạt động.
Đối với các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống, cà phê tại chỗ vào tất cả thời gian trong ngày.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, không tổ chức các sự kiện tụ tập đông người như liên hoan tất niên.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 cho đến hết ngày 12 tháng 1 năm 2022.
Tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu người dân không ra ngoài từ 22 h ngày hôm trước đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp thực hiện công vụ đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm hay là đi làm về.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về việc sử dụng kết quả test nhanh trong xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Hướng dẫn này ban hành xuất phát từ việc thời gian qua, nhiều tỉnh, thành phố gửi văn bản đề nghị Bộ Y tế cho ý kiến.
Về việc sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên để xác định F và người khỏi bệnh, cụ thể như sau.
Có 3 trường hợp được khẳng định mắc COVID-19 bao gồm người xét nghiệm PCR dương tính.
Người nghi nhiễm có kết quả test nhanh dương tính với điều kiện test nhanh sử dụng phải được Bộ Y tế cấp phép.
Xét nghiệm do nhân viên y tế thực hiện hoặc giám sát thực hiện theo hình thức trực tiếp hoặc từ xa.
Người không có triệu chứng, có yếu tố dịch tễ, tiếp xúc gần với ca nhiễm, ca nghi nhiễm hoặc F trong khoảng 14 ngày.
Và có hai kết quả xét nghiệm kháng nguyên dương tính, xét nghiệm lần hai trong vòng 8 giờ.
Kể từ khi có kết quả xét nghiệm lần một và hình thức test nhanh như trên.
Tương tự, F được công nhận khỏi bệnh khi có test nhanh âm tính.
Đối với người không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, điều trị tại nhà và cách ly đủ 10 ngày.
Có test nhanh âm tính sẽ được trạm y tế phường xác nhận là khỏi bệnh.
người điều trị như sau
Các cơ sở thu dung và bệnh viện không có bệnh nền.
Cần test nhanh âm tính trước khi ra viện, không có triệu chứng lâm sàng từ 3 ngày trở lên.
Tiếp tục theo dõi tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt 2 ngày một lần, tuân thủ 5K.
Nếu có bất thường phải báo ngay với trạm y tế.
Đối với f có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo.
Các triệu chứng lâm sàng hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Và có kết quả xét nghiệm PCR âm tính hoặc nồng độ virus thấp tương đương CT cao hơn.
Hoặc bằng 30.
Hoặc xét nghiệm kháng nguyên âm tính trước ngày ra viện.